Trước báo cáo của nhiều quốc gia khu vực phía Tây Thái Bình Dương về việc phát hiện các ca nhiễm biến chủng Omicron gia tăng hàng ngày.
Văn phòng khu vực Tây Thái Bình Dương của Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo phân bổ địa lý về số ca nhiễm có thể đã rộng hơn so với báo cáo hiện tại.
Tại cuộc họp báo trực tuyến, Takeshi Kasai, giám đốc WTO khu vực Tây Thái Bình Dương nhấn mạnh sự cần thiết của việc chuẩn bị cho những đợt lây nhiễm COVID-19 mới.
Do biến chủng Omicron gây ra. Ông Kasai cũng đề cập đến thông tin nói rằng biến chủng Omicron có thể dễ lây nhiễm hơn các biến chủng khác.
Một số quốc gia bao gồm cả Philippines đã áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại để ngăn biến chủng Omicron ở ngoài biên giới của họ.
Tuy nhiên, ông Kasai cảnh báo các lệnh cấm đi lại có thể trì hoãn nhưng không thể ngăn cản sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Các biện pháp kiểm soát biên giới có thể trì hoãn sự xâm nhập của virus và giúp câu giờ.
Nhưng mọi quốc gia và cộng đồng phải chuẩn bị cho sự gia tăng số ca nhiễm.
Quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới nhấn mạnh, rõ ràng là đại dịch này còn lâu mới kết thúc và chúng ta có thể lựa chọn cách thức xử lý virus.
Để phối phó với nó tốt hơn các đợt bùng phát dịch trong tương lai và giảm tác động của dịch bệnh đối với sức khỏe cộng đồng, xã hội cũng như kinh tế.
Biến chủng Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở phía nam châu Phi vào tháng trước và được Tổ chức Y tế Thế giới liệt vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Ít nhất 25 quốc gia đã báo cáo các ca nhiễm biến chủng mới, trong đó có nhiều nước châu Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Ấn Độ, Malaysia.
Ông Kasai đã chỉ ra các biện pháp ứng phó mà các quốc gia có thể thực hiện được để tránh lằn ranh đỏ hoặc tình trạng số ca COVID-19 nguy kịch.
Vượt quá khả năng điều trị của bệnh viện cũng như các phòng điều trị tích cực ICU.
Theo ông Kasai, khu vực có thể tránh kịch bản làn ranh đỏ và tiếp tục mở cửa xã hội cũng như nền kinh tế bằng cách tiêm chủng cho nhiều người hơn.
Duy trì sự kết hợp của các biện pháp y tế cộng đồng và xã hội, đồng thời đảm bảo có sẵn giường bệnh cho những người cần chúng.
Ông Kasai cho rằng các quốc gia phải tận dụng bài học kinh nghiệm từ việc đối phó với biến chủng Delta.
Ông cũng kêu gọi các nước tiêm chủng đầy đủ cho các nhóm dân số dễ bị tổn thương và thực hiện các biện pháp phòng ngừa như đeo khẩu trang và giãn cách xã hội.
Theo ông, các biện pháp này giúp các nước có thể học cách sống chung với virus về lâu dài, ngay cả khi có những đợt bùng phát mới trong tương lai.
Quan chức WTO nói rõ rằng các biện pháp này không có nghĩa là từ bỏ việc kiểm soát COVID-19.
Thay vào đó, chúng ta sẽ liên tục điều chỉnh, kết hợp các công cụ và hành động dựa trên rủi ro trong từng bối cảnh khi virus phát triển theo thời gian.
Trong khi một số quốc gia vẫn đang phải đối mặt với tình trạng số ca nhiễm gia tăng.
Ông Kasai cho biết số ca nhiễm và tử vong do COVID-19 hiện đã giảm và chững lại ở nhiều quốc gia trong khu vực Tây Thái Bình Dương.
Ông cho rằng ngày càng có nhiều người đi tiêm chủng và sức ép đặt lên các bệnh viện.
Cũng như hệ thống y tế ở nhiều nơi đã giảm bớt.
Hút thuốc lá và uống rượu có thể làm giảm khả năng miễn dịch sau khi tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Kết luận này được các nhà khoa học Nhật Bản đưa ra sau khi tiến hành nghiên cứu mối liên hệ giữa việc hút thuốc, uống rượu và lượng kháng thể ở những người đã tiêm vaccine.
Theo đó, các nhà khoa học đã nghiên cứu nhằm xác định mối liên hệ giữa việc hút thuốc và uống rượu với lượng kháng thể IgG.
Immunoglobulin G chống lại các protein đột biến của virus SARS-CoV-2 ở những người đã tiêm hai mũi vaccine.
Của hãng Pfizer BioNTech.
Trong nghiên cứu thực hiện từ năm 2020, các nhà khoa học đã tiến hành một loạt phân tích huyết thanh đối với 5.718 nhân viên.
Tại 6 trung tâm nghiên cứu y tế quốc gia của Nhật Bản.
Trong đó có 5.013 người đã tiêm hai mũi vaccine của Pfizer BioNTech.
Những người đã tham gia được chia thành 5 nhóm.
Nhóm gồm những người không bao giờ hút thuốc, nhóm đã từng hút thuốc.
Nhóm chỉ sử dụng những loại thuốc lá không đốt bằng nhiệt HNB.
Nhóm chỉ hút thuốc lá thông thường và nhóm hút cả hai loại trên.
Bên cạnh đó, nghiên cứu cũng đánh giá mức tiêu thụ rượu trung bình mỗi ngày.
Và chia các tình nguyện viên thành 5 nhóm, gồm nhóm không uống rượu.
Nhóm không thường xuyên uống rượu từ 1 đến 3 ngày trên tháng.
Nhóm uống một cốc masu trên ngày, cốc uống rượu sake của Nhật Bản, tương đương 180 ml.
Nhóm uống 1 đến 1,9 cốc Masil trên ngày và nhóm uống 2 cốc Masil trên ngày.
Độ tuổi trung bình của những người tham gia nghiên cứu là 41 tuổi, trong đó có 72% là phụ nữ.
Thời điểm thu thập mẫu máu cách mũi tiêm vaccine thứ hai trung bình.
Ngày. Kết quả cho thấy những người có thói quen uống rượu hàng tuần.
Có lượng kháng thể IgG thấp hơn đáng kể so với những người không uống rượu.
Ngoài ra, lượng kháng thể liên tục giảm khi mức tiêu thụ rượu tăng.
Ở nhóm người hút thuốc lá thông thường, nhóm chuyên hút các loại thuốc lá HNB.
Và nhóm hút cả hai loại thuốc đều có lượng kháng thể trung bình thấp hơn đáng kể.
So với những người chưa từng hút thuốc. Những người hút 11 điếu thuốc lá trở lên mỗi ngày.
Có mức giảm mạnh lượng kháng thể IgG so với những người hút dưới 11 điếu mỗi ngày.
Nghiên cứu đưa ra kết luận rằng so với những người chưa từng hút thuốc.
Những người hút thuốc lá và những người sử dụng các sản phẩm thuốc lá HNB.
Có hàm lượng kháng thể IgG chống lại protein đột biến của SARS-CoV-2 thấp hơn.
Sau khi tiêm chủng. Trong khi đó, hàm lượng kháng thể có xu hướng giảm rõ rệt.
Khi mức độ sử dụng rượu tăng lên, thậm chí đối với cả những trường hợp.
Sử dụng rượu ở mức độ vừa phải.
Những người chưa tiêm vaccine tại Đức sẽ không được đi bất kỳ đâu.
Ngoại trừ nhà hàng tạp hóa, tiệm thuốc và tiệm bánh.
Trong bối cảnh các nhà lập pháp đang chuẩn bị luật bắt buộc tiêm vaccine COVID-19.
Các biện pháp hạn chế mới với người chưa được tiêm chủng được công bố ngày 2 tháng 12.
Áp dụng trên toàn quốc. Một số tờ báo phương Tây gọi đây là lệnh phong tỏa toàn quốc.
Với người chưa tiêm chủng, tương tự biện pháp Áo đã áp dụng hồi giữa tháng 11.
Thủ tướng Đức Angela Merkel và người kế nhiệm bà Olaf Scholz đã gặp lãnh đạo 16 bang ở Đức.
Để thống nhất về các biện pháp hạn chế. Theo đó, những người không tiêm chủng sẽ bị cấm đến.
Tất cả các cửa hàng và sự kiện không thiết yếu trừ khi họ vừa mới khỏi covid mười chín.
Các sự kiện, địa điểm văn hóa và giải trí trên toàn quốc sẽ chỉ mở cửa cho những người đã tiêm vaccine.
Hoặc mới khỏi bệnh. Bà Marco thông báo các biện pháp hạn chế trong họp báo ngày 2 tháng 12.
Số ca nhiễm đã ổn định nhưng ở mức quá cao, nhà lãnh đạo sắp mãn nhiệm nhận xét.
Đức ghi nhận hơn 73.000 ca nhiễm mới và 388 ca tử vong do COVID-19 trong ngày.
Hai tháng 12. Tình hình rất nghiêm trọng và chúng tôi muốn thực hiện thêm các hạn chế mới.
Ngoài những biện pháp đã có, bà Merkel nói trong cuộc họp báo chung với ông Scholz.
Người dự kiến sẽ được Hạ viện bầu làm thủ tướng vào tuần tới.
Các nhà dịch tễ học khẳng định đợt bùng phát mới ở Đức là do một bộ phận đáng kể trong xã hội.
Bài xích vaccine và chỉ trích các chính trị gia đã hành động quá chậm trễ để kiềm chế sự lây lan.
Theo số liệu thống kê mới nhất của viện Robert Koch, số ca tử vong theo ngày tại Đức đã tăng.
Liên tục trong một tuần qua, với 446 ca ghi nhận được trong vòng 24 giờ qua.
Mức cao nhất theo ngày kể từ ngày 20 tháng 2 năm 2021.
Nhiều bệnh viện đang phải vật lộn với việc số ca nặng gia tăng nhanh.
Việc biến thể Omicron với các đột biến có thể giúp virus dễ lây lan.
Về né tránh miễn dịch buộc chính quyền Berlin phải tăng tốc hành động.
Cơ quan y tế công cộng châu Âu cảnh báo biến thể này có thể chiếm tới một nửa số ca mắc.
Tại châu Âu trong một vài tháng tới.
Trong bối cảnh đó, theo bà Merkel, đã đến lúc phải áp lệnh bắt buộc tiêm.
Chủng bất chấp các tranh cãi xung quanh vấn đề này.
Các nhà lập pháp và Hội đồng đạo đức của Đức sẽ thảo luận, bỏ phiếu quyết định.
Và nếu được thông qua, lệnh bắt buộc tiêm chủng sẽ có hiệu lực từ tháng 2 năm 2021.
Trong ngày 1 tháng 12, tiếp tục có thêm nhiều nước ghi nhận các ca nhiễm biến thể Omicron.
Như Hàn Quốc, Iceland, Na Uy, Đan Mạch, Saudi Arabia, Ghana, Nigeria.
Diễn biến dịch đã khiến Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra khuyến nghị về an toàn đi lại.
Theo đó, người chưa hoàn thành tiêm vaccine và có nguy cơ cao.
Lây nhiễm không nên đến các khu vực có lây nhiễm trong cộng đồng.
Khuyến cáo của WHO nêu rõ, những người chưa tiêm đầy đủ vaccine.
Hoặc không có xác nhận đã nhiễm SARS-CoV-2 và có nguy cơ bệnh trở nặng và tử vong.
Trong đó có người từ 60 tuổi trở lên hoặc người có bệnh lý nền.
Nên dừng các kế hoạch đến những khu vực có lây nhiễm cộng đồng.
Ngoài ra, WHO khuyến nghị các nước áp dụng cách tiếp cận dựa trên tình hình dịch bệnh thực tế.
Và bằng chứng rõ ràng khi đưa ra các biện pháp đối với hoạt động đi lại.
Sự lây lan nhanh chóng của Omicron cũng khiến chủ tịch của Ủy ban châu Âu.
Ursula von der Leyen nhận định rằng.
Đã đến lúc Liên minh châu Âu nên nghĩ đến việc bắt buộc tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Theo bà, đến nay 1 trong phần 3 tổng số 450 triệu dân EU vẫn chưa được tiêm phòng.
Và liên minh chưa có cách tiếp cận chung về việc tiêm vaccine bắt buộc.
Bà Van der Leyen cũng cho rằng hàng ngày EU cần đánh giá lại các biện pháp hạn chế đi lại của mình.
Và nhanh chóng triển khai tiêm mũi vaccine tăng cường nhằm bảo vệ người dân khỏi biến thể Omicron.
Cùng ngày, chính phủ Bồ Đào Nha cho biết sẽ không do dự siết chặt các biện pháp hạn chế.
Trong dịp lễ Giáng sinh nếu cần kiểm soát sự gia tăng số ca nhiễm gần đây.
Dù là một trong những nước có tỷ lệ tiêm phòng cao nhất thế giới, sự gia tăng số ca nhiễm gần đây.
Và sự xuất hiện của biến thể mới đã khiến chính phủ Bồ Đào Nha.
Tái áp đặt một số biện pháp hạn chế từ ngày.
1 tháng 12, như bắt buộc đeo khẩu trang khi tham gia sự kiện trong phòng kín.
Khuyến nghị làm việc từ xa khi có thể và yêu cầu mọi hành khách đi đường hàng không.
Phải có xét nghiệm âm tính khi nhập cảnh dù đã tiêm phòng đầy đủ.
Chỉ có ngoại lệ duy nhất là người có chứng nhận đã bình phục sau khi nhiễm SARS cov hai.
Và trẻ em dưới 12 tuổi.
Trong khi đó, Hàn Quốc xem xét áp dụng các biện pháp bổ sung để ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Trong bối cảnh nước này ghi nhận 5.123 ca mắc mới có trong 24 giờ qua.
Trong đó có 5.075 ca lây nhiễm trong cộng đồng, đưa tổng số ca nhiễm lên 452.350 ca.
Cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc.
Cho biết số bệnh nhân nặng cũng lên mức cao nhất kể từ khi bùng phát dịch là 723 người.
Đây cũng là lần đầu tiên số bệnh nhân nặng tại Hàn Quốc vượt mốc 700 ca.